Ủy ban nhân dân tp Hcm tổ chức hội thảo quốc tế phát triển dịch vụ và định hướng quy hoạch phát triển hạ tầng dịch vụ.
Của tp hcm giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, gần 300 đại biểu là các nhà khoa học.
Chuyên gia, đại diện các doanh nghiệp trong nước và quốc tế đã tới tham dự hội thảo.
Phát biểu khai mạc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, hơn 30 năm qua,
Dịch vụ luôn là ngành kinh tế lớn nhất trong cơ cấu kinh tế, đóng góp quan trọng vào tăng trưởng kinh tế của thành phố.
Với nhu cầu phát triển dịch vụ trong thời gian tới, đặc biệt với xu hướng phát triển công nghiệp lần thứ tư.
Vấn đề đặt ra, thành phố cần phải khuyến khích cho sự phát triển dịch vụ và phát triển hạ tầng dịch vụ.
Như hệ thống giao thông, hệ thống y tế, giáo dục và đào tạo để đáp ứng nhu cầu phát triển chung của thành phố.
Vì vậy, thành phố tổ chức hội thảo để làm rõ định hướng quy hoạch, tiếp thu kinh nghiệm quốc tế.
Giúp thành phố đón đầu phát triển dịch vụ và định hướng quy hoạch phát triển hạ tầng dịch vụ trong thời gian tới.
Tại hội thảo, các đại biểu tập trung thảo luận ba vấn đề chính, đó là thực trạng phát triển ngành dịch vụ của thành phố.
Và hiện trạng quy hoạch hạ tầng cho sự phát triển dịch vụ giai đoạn 2000-2018, sự chuẩn bị và sẵn sàng của hạ tầng.
Cho các loại hình dịch vụ chủ yếu của thành phố và dự báo khả năng phát triển của dịch vụ giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Các đại biểu cũng tập trung đóng góp ý kiến về các giải pháp về y tế, giáo dục, văn hóa, xã hội.
Vào phát triển dịch vụ của thành phố theo hướng dịch vụ thông minh.